Cận cảnh tro cốt của bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ dạy dỗ đến tử vong đã về.
Thùy Linh xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến bé Vân An.
Bị dì ghẻ dạy dỗ đến tử vong.
Mới đây, cộng đồng mạng đã nhanh chóng truyền tay nhau tấm hình về chính tro cốt của bé Nguyễn Thái Vân An.
Sinh năm 2003, mất ngày 22 tháng 12 năm 2021, hưởng dương 9 tuổi, được yên nghỉ tại quê nhà mẹ đẻ ở Vũng Tàu.
Khiến cho nhiều người không khỏi đau xót.
Liên quan đến vụ bé gái Nguyễn Thái Vân An, ngụ thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, quê Gia Lai, tác động vật lý dẫn đến tử vong.
Mới đây, người thân cho hay đã đưa tro cốt của em bé xấu số về tại chùa Từ Thắng Tự.
Số 25/45 đường Nguyễn Hữu Cảnh, Bà Rịa Vũng Tàu, gần nhà mẹ ruột nạn nhân là chị Nguyễn Thị H, sinh năm 1990.
Tiếp đó, người nhà đã cùng các sư thầy đến chung cư Sài Gòn Pearl, nơi bé qua đời để làm nghi lễ quan trọng.
Đến tối qua, lễ cầu siêu dẫn thức cho linh hồn của bé Vân An về an nghỉ tại chùa cũng đã được diễn ra.
Theo chị TN, một người thân quen của bé Vân An thông tin, thì chị H cũng đã gắng gượng để có mặt tại chùa cầu siêu cho con gái.
Mặc dù vậy, với những ai muốn thăm viếng cháu bé tại thành phố Hồ Chí Minh thì vẫn có thể đến chùa Từ Nguyên, quận 4.
Nơi các sư thầy vẫn tiếp tục cúng hết 49 ngày.
Ở một diễn biến khác, vào ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung khởi tố vụ án tội giết người.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự, khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm, Điều 389 Bộ Luật Hình sự đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Bố đẻ của bé Vân An vì hành vi dạy dỗ bằng đòn roi dã man, Vân An dẫn đến tử vong.
Sau khi ra các quyết định liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Vụ án này cũng đã được Công an Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định là sẽ đưa ra xét xử làm án điểm để răn đe toàn xã hội.
Gần nửa tháng trôi qua kể từ khi bé Nguyễn Thái Vân An, 8 tuổi, ngụ tại quận 1, bị nghi đánh tử vong.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tiếp nhận
Hồ Chí Minh đã tiếp nhận vụ việc và đang mở rộng điều tra, xác minh những hành vi vi phạm của các bị can.
Phía gia đình cháu bé vẫn nóng lòng chờ đợi, mong một bản án thỏa đáng nhất dành cho những kẻ gây nên cái chết thương tâm cho cháu bé tội nghiệp.
Trước đó, theo bài đăng của báo Dân Việt, anh Nguyễn Quang Vinh, bác ruột của bé Vân An, anh trai mẹ bé cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, mẹ của bé Vân An đã ổn định tinh thần hơn trước.
Tuy nhiên, nỗi đau đớn vì mất đứa con gái bé bỏng của mình chưa biết bao giờ mới nguôi ngoai.
Về phía gia đình bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 25 tuổi, ngụ tại Gia Lai.
Từ khi sự việc xảy đến, không hề có bất kỳ động thái nào gửi đến gia đình, dù đó là lời hỏi thăm hay lời xin lỗi.
Ngoài ra, anh Vinh cũng cho biết, bên phía nhà nội cháu bé trong ngày gia đình đưa bé Vân An về chùa Vĩnh Nghiêm, quận 3.
Chị gái của Nguyễn Kim Trung Thái sinh năm 1985, ba của bé Vân An, có đến để cùng anh.
Vinh lo hậu sự cho cháu. Ngày hôm đó, ông bà nội cháu cũng đến khoảng 15 phút để thắp nhang, bà nội có ngồi tâm sự với mẹ của bé Vân An.
Sau đó ông nội cháu có gọi cho mẹ của bé Vân An, nhưng lúc này tinh thần của mẹ cháu còn đang rất hỗn loạn.
Ngất lên ngất xuống nên không thể nghe điện thoại.
Tôi đã bắt máy để nghe và có trách móc vài câu rằng con trai ông đã giết chết con nó, giết chết cháu tôi rồi.
Thì ông nội bé có trả lời rằng giờ sự việc đã xảy ra, gia đình bên ấy có trách, có mắng gì thì cũng đành chịu.
Anh Vinh cho biết.
Thay đổi luật sư bảo vệ cháu bé.
Cũng theo anh Vinh, đến thời điểm hiện tại, vụ án đã được chuyển tới cơ quan điều tra cấp cao hơn.
Và gia đình cũng đã có đơn đề nghị thay đổi luật sư theo sát vụ việc để làm việc với cơ quan điều tra.
Về sự thay đổi này, anh Vinh cho biết đây hoàn toàn là lựa chọn của gia đình.
Chứ không có bất cứ sự tác động của một cá nhân hay tổ chức nào cả.
Theo đó, hiện nay các luật sư tham gia bảo vệ quyền lợi cho cháu Vân An đã đủ.
Trong giai đoạn này.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, chi hội trưởng chi hội luật sư, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm.
Cùng các luật sư của hội sẽ trực tiếp làm việc với cơ quan điều tra.
Để đại diện cho gia đình bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho cháu.
Ngoài ra, anh Vinh cũng thay mặt gia đình, những người đã ở bên cạnh động viên giúp đỡ ủng hộ gia đình.
Gia đình tin tưởng công lý sẽ được thực thi, mức án cao nhất sẽ được định tội.
Cho những kẻ vi phạm pháp luật trong vụ án của bé Vân An.
Cái ác phải được lên án và loại bỏ khỏi cuộc sống.
Để từ đây không có bất cứ em bé nào giống Vân An nữa, anh Vinh nói.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra đã củng cố thêm nhiều chứng cứ.
Phục hồi camera cho thấy, ông Thái có vai trò đồng phạm với người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Trong việc dạy dỗ bằng đòn roi dẫn đến việc bé Vân An tử vong.
Theo nguồn tin này, tại cơ quan điều tra, Thái khai nhận trong ngày xảy ra sự việc bé Vân An chết.
Ông Thái không có mặt ở nhà.
Khi trở về, thấy con đã ngất nên sơ cứu và đưa đi bệnh viện.
Tại bệnh viện, Trang đã kể hành vi đánh con gái cho Thái nghe.
Nhưng Thái không có động tác trình báo cơ quan công an.
Mà đã vào ứng dụng điện thoại để kết nối camera trong nhà và xóa dữ liệu.
Trả lời nguyên nhân làm việc này, Thái cho biết sợ cái chết của con sẽ làm liên lụy đến Thái và Trang.
Bởi trước đó Trang đã từng đánh cháu khi dạy học.
Ngoài ra, Thái cũng không muốn một tai nạn làm chết con và làm ảnh hưởng đến người thân khác.
Từ vụ bé gái 8 tuổi bị mẹ kế dạy dỗ bằng đòn roi.
Phía sau camera lớp học online.
Vụ bé gái 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị mẹ kế dạy dỗ bằng đòn roi đến tử vong.
Đã thêm lời cảnh báo tình trạng phía sau camera trong lớp học online.
Có thể là những đau đớn, cô độc đến tuyệt vọng của trẻ nhỏ.
Trước thời điểm bé Nguyễn Thái Vân An 8 tuổi ở tp Hcm.
Bị mẹ kế dạy dỗ bằng đòn roi đến chết.
Bé vẫn vào lớp học online như tất cả bạn bè.
Không một ai từ giáo viên, bạn bè cũng như tất cả mọi người có thể ngờ.
Phía sau màn hình camera.
Lại là địa ngục trần gian với một đứa trẻ.
Mất mát, nỗi đau đớn tận cùng đó không phải là từ những lo lắng.
Ở một nơi vùng sâu vùng xa.
Hay là học sinh thiếu thiết bị học tập.
Hay nỗi lo học sinh phải hóng từng giọt wifi để học online.
Mà nó xảy ra giữa trung tâm thành phố lớn nhất cả nước.
Ngay trong căn hộ ở khu cao cấp bậc nhất cả nước.
Không ai biết ở đó, cô học trò hàng ngày chịu cảnh đòn roi.
Dạy dỗ bằng đòn roi khủng khiếp nhất của mẹ kế.
Và cả bố ruột.
Không ai biết, ở đó hàng ngày.
Em hàng ngày hàng giờ phải trải qua cảnh tủi hờn.
Ghẻ lạnh, sinh hoạt như cái máy với danh mục việc nhà mà mẹ kế giao.
Cũng không ai có thể ngờ rằng hình ảnh cô học trò đó.
Đêm hôm một mình lủi thủi đi đổ rác.
Một mình trong nỗi cô độc tận cùng.
Không lấy một nơi bám víu chia sẻ.
Không ai biết cảnh em bị giật ra khỏi vòng tay mẹ.
Rồi quăng ngay cho kẻ phá nát hạnh phúc gia đình mình dạy.

Với người bố tận cùng của sự tàn nhẫn.
Không ai có thể ngờ.
Trong tận cùng đau đớn và tổn thương.
Em vẫn bị ép hôn người mẹ kế tàn độc.
Diễn cảnh cả nhà hạnh phúc.
Để họ, bố ruột và người tình sống ảo.
Khi sự việc xảy ra.
Cũng như bao nhiêu người.
Phía nhà trường và giáo viên đều sốc vì không thể ngờ được.
Không thể ngờ một học trò bị đánh.
Dạy dỗ bằng đòn roi đến tử vong.
Theo nhà trường.
Việc học trực tuyến đông học sinh.
Nên các thầy cô giáo chỉ nhìn thấy mặt bé qua màn hình.
Khó có thể phát hiện có điều gì đó bất thường.
Hay là thương tích của các học sinh.
Khi học online.
Cô giáo cũng không hề phát hiện.
Bé Vân An có dấu hiệu hay biểu hiện bất thường nào.
Hóa ra khoảng cách giữa thầy và trò.
Hàng ngày nhìn nhau qua camera lại xa vời vợi.
Người thầy không thể quan sát được nét mặt.
Lắng nghe được giọng nói, hơi thở.
Hay những tiếng thổn thức của trẻ.
Em đi để lại những chữ nếu.
Cái chết của bé Vân An được xem là sự thức tỉnh.
Với tất cả về việc bảo vệ trẻ em.
Trong đó cùng với gia đình, cộng đồng.
Thì nhà trường có một vai trò rất lớn.
Trong việc nắm bắt hoàn cảnh, tâm lý học sinh.
Ngoài những bài giảng chạy đua theo chương trình.
Bài tập, giao bài, nhắc bài, kiểm tra.
Hay là cả những lời trách phạt.
Có thể nhà trường và giáo viên không hề hay biết.
Hoàn cảnh khó khăn hay một chút tâm tư của học trò.
Những chính chủ thể mình đang giáo dục.
Một chuyên gia giáo dục tại thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Có rất nhiều chữ nếu dành cho tất cả.
Trong cái chết của bé gái 8 tuổi.
Nếu hàng xóm quanh em sống quyết liệt hơn.
Nếu ban quản lý không xem đó là chuyện người ta dạy con.
Nếu các đoàn hội trẻ em năng động hơn.
Trong việc bảo vệ trẻ nhỏ.
Nếu mỗi chúng ta không mặc nhiên chấp nhận.
Và cổ vũ cho những quan niệm dung dưỡng.
Hành vi bạo lực trẻ em.
Như con tao đẻ ra thì tao có quyền.
Thương cho roi cho vọt.
Và có cả chữ nếu dành cho cả ngành giáo dục.
Nếu trường học, giáo viên quan tâm hơn.
Đến đời sống tinh thần của học sinh.
Trong giai đoạn học online hơn là tập trung.
Vào việc chạy cho kịp chương trình.
Cô Nguyễn Thị Bé, Phó hiệu trưởng trường tiểu học.
Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Nam Việt chia sẻ.
Cô thường nhắc giáo viên chỉ dẫn học sinh.
Kỹ năng tìm kiếm sự trợ giúp.
Cho học sinh trong mọi tình huống.
Điều này thực tế phải là một quá trình.
Không thể ngày một ngày hai.
Nhưng vẫn rất cần được quan tâm.
Sự việc bé gái 8 tuổi bị dạy dỗ bằng đòn roi.
Dẫn đến tử.
Vong đặt ra vấn đề.
Thời gian qua bé học hành thế nào?
Giáo viên có để ý đến tâm lý của bé hay không?
Lúc này chúng ta đặt ra câu hỏi này.
Không phải là để trách cứ.
Mà là mong muốn và cũng là lời.
Để nhắc nhở chính mình.
Nhắc nhở mỗi người sẽ cùng quan tâm.
Làm tốt hơn để bảo vệ trẻ em.
Dù ở cương vị nào.
Vị hiệu phó bày tỏ.
Bởi khi người thầy đang tập trung vào bài giảng.
Giao cho bao nhiêu bài tập.
Bao nhiêu em làm bài.
Điểm số kỳ này thế nào, có thể làm.
Không nghe được hoặc vô tình bỏ rơi.
Những tiếng thúc thích, đau đớn, tổn thương.
Hay có cả những lời cầu cứu.
Sau màn hình camera.
Quý vị nghĩ gì về nỗi đau?
Của những đứa trẻ không thiếu vắng bóng dáng.
Của người cha người mẹ.
Xin hãy để lại bình luận bên dưới.
Để chia buồn cùng gia đình bé Vân An.
Cầu mong sang thế giới bên kia.
Em sẽ thật an nhiên, tựa như mây trắng.
Giống như ý nghĩa của tên người mẹ.